Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm 5 bị cáo về tội mua bán, vận chuyển, tàng trữ 24 bánh heroin xảy ra trên địa bàn huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng vào ngày 23 tháng 4 năm 2023, tại đường quốc lộ 4A thuộc xóm Bản Xà, xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, lực lượng công an tỉnh Cao Bằng bắt quả tang Hoàng Văn Bưu về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ một bánh heroin.
Khai thác nhanh đối tượng thu giữ 9 bánh heroin ở hang đá trong rừng thuộc xóm Bản Xà.
Mở rộng điều tra, tiếp tục phát hiện thu giữ thêm 14 bánh heroin được La Văn Trung giấu ở khe núi trong rừng.
Trung khai nhận 24 bánh ma túy là của Đào Văn Hồng giao cho Trung để bán.
Về phần Hoàng Thị Quỳnh, vợ của Trung và là em gái của Bưu, biết La Văn Trung mua bán trái phép chất ma túy nhưng vẫn giúp Trung mang 10 bánh heroin cho Hoàng Văn Bưu đi cất giấu để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng khi tiến hành kiểm tra.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt tử hình đối với Đào Văn Hồng, La Văn Trung, Lý Văn Hồng, Hoàng Thị Quỳnh, tuyên phạt Hoàng Văn Biêu tù chung thân.
Vào chiều ngày 15 tháng 5, Hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội tiếp tục phần thẩm vấn 11 bị cáo, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến sai phạm xảy ra tại công ty Việt Á, một số bộ ngành.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Thanh Long.
Cựu Bộ trưởng Bộ Y tế thừa nhận hành vi.
Bên cạnh đó, nêu nhiều tình tiết giảm nhẹ, đặc biệt là việc cấp sơ thẩm đã xem xét việc bị cáo có nhiều thành tích trong công tác.
Trước phiên tòa phúc thẩm diễn ra, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế đã vận động gia đình nộp thêm 1 tỷ đồng khắc phục hậu quả của vụ án.
Trong khi đó, khai báo tại phiên tòa, Phan Quốc Việt là tổng giám đốc công ty Việt Á cũng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bị cáo Việt mong hội đồng xét xử xem xét bối cảnh mà bị cáo thực hiện hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ án, công ty Việt Á kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm không tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Số tiền được xác định là hưởng lợi bất chính từ việc bán test xét nghiệm cho các tổ chức cá nhân không bị xem xét khởi tố trong vụ án này.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Nguyễn Minh Thuận, trú tại tỉnh Đồng Nai vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ công an, Thuận là đối tượng không nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Thuận đến một khu nhà trọ ở xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc thuê phòng để ở.
Tại đây, Thuận làm quen và mượn chiếc xe máy trị giá 30 triệu đồng của anh Huỳnh Hoàng Tiến, chú tại tỉnh Tiền Giang.
Rồi đưa cho đối tượng Nguyễn Thanh Hưng, chú tại huyện Xuân Lộc, hiện đã bỏ trốn, cầm được 8 triệu đồng, rồi cả hai đã nhanh chân tẩu thoát.
Nhưng Thuận bị cơ quan công an bắt lại ngay sau đó.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai sẽ đưa ra xét xử sơ thẩm đối với hai bị cáo là Lê Dương, 33 tuổi.
Là phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi và Hoàng Văn Tính, 38 tuổi, tài xế lái xe khách gây tai nạn trong vụ tai nạn giao thông của nhà xe Thành Bưởi làm 5 người chết.
Bị cáo Lê Dương bị đưa ra xét xử về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Và Hoàng Văn Tính bị xét xử về tội vi phạm quy.

Theo cáo trạng, Tính là tài xế hợp đồng lao động với công ty Thành Bưởi, trụ sở tại đường Lê Hồng Phong, phường 4, quận 5, tp Hcm, do ông Lê Đức Thành làm giám đốc.
Vào đêm ngày 30 tháng 9 năm 2023, Tính lái xe khách từ tp hcm đi Đà Lạt.
Đến khoảng 2 giờ 25 phút sáng cùng ngày, khi xe đang đi trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Phú Vinh, huyện Định Quán.
Do không giữ được khoảng cách an toàn nên xe khách này do Tính lái.
Đã tông vào đuôi xe tải chạy phía trước.
Sau va chạm thì Tính đã đánh lái sang bên trái qua phần đường ngược lại và tông vào xe khách 16 chỗ do anh Nguyễn Văn Cảnh, chú tại tỉnh Bình Thuận điều khiển, đang chở khách trên xe.
Cú tông mạnh làm tài xế Cảnh và 4 người chết, 4 người bị thương đều trên xe khách.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký công điện số 50 ngày 15 tháng 5 năm 2024.
Của Thủ tướng Chính phủ gửi Bộ trưởng Bộ Y tế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc xử lý vụ ngộ độc thực phẩm tại Vĩnh Phúc. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
phó thủ tướng chính phủ trần hồng hà vừa ký công điện số năm mươi ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, kiểm tra làm rõ nguyên nhân ngộ độc và có biện pháp xử lý theo đúng quy định. Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện nghiêm các nhiệm vụ, giải pháp Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo tại công điện số 44 ngày 3 tháng 5 năm 2000.
Bộ Y tế theo chức năng nhiệm vụ được giao tiếp tục bám sát tình hình, chỉ đạo áp dụng các biện pháp phù hợp nhằm ngăn ngừa, xử lý ngộ độc thực phẩm và kịp thời hỗ trợ các địa phương xử lý khắc phục hậu quả ngộ độc thực phẩm trong trường hợp cần thiết.
Và các tổ chức có liên quan giai đoạn 2. Kết quả điều tra xác định, từ năm 2018 đến năm 2020, các đối tượng có liên quan tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông, Công ty Cổ phần Đầu tư Quang Thuận, Công ty Cổ phần Dịch vụ Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sunny World và các tổ chức khác đã có hành vi gian dối, làm trái quy định của pháp luật, tạo lập 25 gói trái phiếu với tổng giá trị 30.081 tỷ đồng để bán cho người mua, các trái chủ, huy động tiền và chiếm đoạt.
Căn cứ kết quả điều tra, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định những trái chủ sở hữu 25 mã trái phiếu do 4 công ty phát hành nêu trên tại thời điểm khởi tố vụ án hình sự là bị hại của vụ án và đã ủy thác cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an các tỉnh, thành phố tiếp nhận thông tin, lấy lời khai bị hại để xem xét giải quyết.
Tuy nhiên, còn nhiều người không hợp tác hoặc đã chuyển nơi cư trú, không đến trình báo.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, bảo đảm quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị người bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu trên khẩn trương đến Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an các tỉnh, thành phố, nơi người bị hại cư trú hoặc nơi phát sinh hợp đồng mua bán trái phiếu, phối hợp làm việc, cung cấp thông tin, tài liệu, hợp đồng liên quan đến việc mua bán trái phiếu hoặc chuyển đơn đề nghị theo mẫu của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành để được.
Giải quyết, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp. Nếu người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp thông tin, tài liệu trước thời điểm kết thúc điều tra vụ án, thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an không có căn cứ để xem xét, giải quyết quyền và lợi ích hợp pháp trong vụ án.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Danh Dương, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 14 tháng 5, tại một nhà trọ ở phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, lực lượng công an bắt quả tang 6 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó tại phòng trọ do Danh Dương thuê, công an đã thu giữ tang vật gồm một bịch ni lông và một đoạn ống nhựa bên trong có chứa ma túy tổng hợp và một số tang vật khác dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra tại một phòng trọ khác có 4 đối tượng đang sử dụng ma túy, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng, 6 viên đạn. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với 5 cầu thủ của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh, gồm Đinh Thanh Trung, Dương Quang Tuấn, Nguyễn Trung Học, Nguyễn Ngọc Thắng và Nguyễn Văn Trường về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cơ quan điều tra, sáng ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hà Tĩnh tiến hành kiểm tra phòng khách sạn Bình Minh ở phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh.
Đã phát hiện 5 cầu thủ cùng 5 cô gái đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây, công an thu giữ các chất ma túy gồm MDMA, ketamin.
Tại cơ quan điều tra, năm cầu thủ đều khai nhận cùng thống nhất góp tiền mua ma túy và chuẩn bị các dụng cụ, đồ vật để sử dụng ma túy.
Trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ, một đối tượng vừa bị công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận ra quyết định tạm giữ.
Đó là.
Nhật Long sinh năm 1992, trú tại xã Thành Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Trước đó, lực lượng công an nhận được tin báo của bị hại về việc bị một đối tượng trộm cắp chiếc xe máy.
Qua xác minh, lực lượng công an phát hiện Mai Nhật Long là đối tượng nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính, Mai Nhật Long đã có thái độ chống đối và đánh cảnh sát khu vực vào vùng mặt, buộc lực lượng công an phải khống chế đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Long đã thừa nhận về hành vi trộm cắp xe máy và chống người thi hành công vụ của mình.
Được biết, Long đã từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ 4 đối tượng có hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ 4 khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Trước đó ngày 11 tháng 5, qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành kiểm tra phòng trọ của Ngô Thị Tươi và Lại Văn Tiến.
trước đó ngày mười một tháng năm qua công tác nghiệp vụ đội cảnh sát hình sự công an tp bô ma thuật đã tiến hành kiểm tra phòng trọ của ngô thị tươi và lại văn tiến
Đấu tranh nhanh, Tiến khai nhận một khẩu súng Tiến liên hệ mua của Nguyễn Tấn Toàn ở tỉnh Gia Lai với giá 5 triệu đồng.
Khẩu còn lại Tiến nhờ Nguyễn Đình Tấn Phát đặt mua qua mạng với giá 900.000 đồng.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triệu tập Phát lên cơ quan làm việc, đồng thời cử một tổ công tác đến tỉnh Gia Lai bắt khám xét khẩn cấp nhà ở của Toàn.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ của Toàn một khẩu súng dài, một khẩu súng ngắn, 7 viên đạn cùng nhiều máy móc phương tiện dùng để chế tạo súng.
Bước đầu Toàn khai nhận đã mua các phương tiện máy móc trên về để chế tạo súng bán kiếm lời.
Tháng 2 năm 2024, sau khi Tiến liên hệ đặt mua súng thì Toàn đã lên mạng xã hội Facebook. Rồi còn khẩu súng này với số tiền bao nhiêu?
Tìm mua một khẩu súng bằng kim loại dạng súng rulo có ổ đạn dạng xoay với giá 900.000 đồng.
Sau đó Toàn mang về nhà độ chế thay đổi kích thước ổ xoay tiếp đạn vừa với viên đạn cao su rồi bán cho Tiến với giá 5 triệu đồng. Tôi có đam mê với súng nên là tôi mới lên mạng tìm hiểu và đặt mua máy mài, máy khoan và các công cụ để về chế tạo súng và đặt mua, sau đó lên mạng đặt mua khẩu súng bắn đạn nhựa.
Tôi chế tạo thành bán đạn cao su để mà bán kiếm lời.
Một khẩu bắn đạn nhựa em mua với giá 900.000 và khi mà em về em độ chế thì em bán nó với giá là 5 triệu đồng.
Bản thân em cũng thích chế tạo súng là em mới phát có đặt một khẩu súng nhựa, bản năng nhựa trên mạng về để gửi cho súng cho anh Toàn độ chế.
Sau đó gửi lên lại để nhìn vào đó là bắt chước làm theo để chế tạo một khẩu súng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã gửi giám định 4 khẩu súng trên để có cơ sở xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân tuyệt đối không chế tạo, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng các loại vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Mọi hành vi vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
hiện công an thành phố buôn ma thuật đã gửi giám định bốn khẩu súng theo quy định của pháp luật